Chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ đại sứ tại Việt Nam, Thủ tướng đánh giá cao việc đại sứ đã đến 26 tỉnh, thành phố của Việt Nam để tìm cơ hội hợp tác giữa địa phương hai nước.
Chúc mừng đại sứ đã hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua tại Việt Nam, góp phần thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Trong đó, lãnh đạo cấp cao hai nước thường xuyên có các chuyến thăm lẫn nhau.
Đại sứ Ấn Độ trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các bộ ngành Việt Nam đã tạo điều kiện thuận lợi để đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua, đóng góp vào mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Đại sứ bày tỏ vui mừng về việc kim ngạch thương mại hai chiều tăng gấp đôi kể từ năm 2016, đạt trên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái.
Ông mong muốn hai nước tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực thương mại, trong đó có việc thúc đẩy tiêu thụ hàng nông sản hoa quả của Việt Nam.
Bên cạnh đó, hai nước đã hợp tác tốt trong lĩnh vực quốc phòng. Đại sứ cũng cho biết Ấn Độ đã ủng hộ Việt Nam là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Tiếp ông Lance Gokongwei, Tổng Giám đốc tập đoàn JG Summit Holdings của Philippines, một trong những doanh nghiệp Philippines đầu tư lớn nhất vào Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn tập đoàn nghiên cứu phát triển các sản phẩm khác của Việt Nam để chế biến xuất khẩu.
Chính phủ sẽ tạo mọi điều kiện cho tập đoàn thành công. Thủ tướng nêu rõ và khẳng định nhà đầu tư có thể hoàn toàn yên tâm đầu tư tại Việt Nam, cho biết Việt Nam đang tiến tới không sử dụng đồ nhựa dùng một lần. Thủ tướng mong muốn tập đoàn tham gia vào nỗ lực này, giảm thiểu dùng bao bì nhựa. Thủ tướng tin tưởng tập đoàn sẽ là bông hoa đẹp trong vườn hoa hữu nghị Việt Nam Philippines.
Ông Lance Gokongwei cho biết, JG Summit Holdings nằm trong số 300 công ty hàng đầu châu Á do tạp chí Nikkei Asia Review bình chọn.
Bắt đầu hoạt động tại Việt Nam từ năm 2003 trong lĩnh vực thực phẩm, nước giải khát, công ty tích cực mở rộng xuất khẩu, quảng bá sản phẩm Made in Việt Nam của công ty tại 10 quốc gia trên thế giới.
Tổng vốn đầu tư lũy kế 200 triệu đô la Mỹ với hơn 3.000 nhân viên, xuất khẩu 50% sản lượng sản xuất.
Ông Lance Gokongwei bày tỏ mong muốn đầu tư phát triển ngành chè của Việt Nam, tham gia dự án hợp tác công tư để phát triển ngành chè bền vững.
Ông cũng cho biết, tập đoàn có chương trình thúc đẩy tái chế nhựa, tham gia liên minh các doanh nghiệp chống rác thải nhựa, tham gia các chương trình công nghiệp 4.
Ngày 17 tháng 6 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt đoàn đại biểu Ban chấp hành Trung ương Hội Doanh nhân Tư nhân Việt Nam và nhiều tấm gương tiêu biểu.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu doanh nghiệp tư nhân cần chú trọng hơn nữa phát triển nội lực, năng lực cạnh tranh.
Trong đó có con người và công nghệ, kể cả việc phát triển thương hiệu, phối hợp trong ngành hàng của mình, chia sẻ kinh nghiệm, đặc biệt đồng hành cùng nhiều chương trình dự án của nhà nước FDI.
Tại buổi gặp, Thủ tướng nêu rõ, nền kinh tế Việt Nam là nền kinh tế nhiều thành phần và đều bình đẳng trước pháp luật, đều được tạo điều kiện phát triển.
Trong đó, kinh tế tư nhân được xác định là một động lực quan trọng để phát triển đất nước như nghị quyết 10 của Trung ương.
Hiện kinh tế tư nhân đóng góp trên 40% GDP và có xu hướng ngày càng tăng.
Trong đó doanh nghiệp tư nhân góp khoảng 10%, còn lại là kinh tế hộ. Kinh tế tư nhân Việt Nam đã đóng góp trên 40% GDP cho nền kinh tế.
Mà xu hướng đấy ngày càng cao hơn. Trong đó doanh nghiệp tư nhân đóng góp khoảng 10%, còn lại là kinh tế hộ. Phân biệt cái này ra để thấy kinh nghiệp tư nhân còn một dư địa rất lớn mà chưa có điều kiện phát triển. Cho nên cái tinh thần mà Tổng Bí thư nói không được thành kiến với kinh tế tư nhân, cần phải bình đẳng công bằng đối với kinh tế tư nhân.
Rồi phát triển mạnh mẽ hệ thống doanh nghiệp Việt Nam lớn mạnh, các loại hình kinh tế, nhưng mà kinh tế doanh nghiệp tư nhân có điều kiện thuận lợi để phát triển tốt nhất.
Thủ tướng nhấn mạnh, một trong những nhiệm vụ rất quan trọng của chính phủ trong nhiệm kỳ này là thúc đẩy phát triển các loại hình.
Doanh nghiệp, trong đó có doanh nghiệp tư nhân.
Phần lớn doanh nghiệp tư nhân Việt Nam mới thành lập, công nghệ, nguồn vốn, nguồn lực chưa tốt.
Vì vậy, làm sao để tiếp cận công nghệ, nguồn vốn và nguồn lực có chất lượng để phát triển kinh tế tư nhân Việt Nam?
Làm thế nào để toàn bộ hệ thống hành chính phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn?
Làm thế nào để doanh nhân Việt Nam có tầm nhìn sáng tạo, kinh doanh văn minh, có đạo đức kinh doanh?
Và vai trò của Hội Doanh nhân tư nhân đóng góp vào vấn đề này là gì?
Thủ tướng mong muốn cộng đồng doanh nghiệp tư nhân nói chung và hội doanh nghiệp tư nhân nói riêng.
Có khát vọng làm giàu chính đáng, làm giàu bằng trí tuệ, bản lĩnh, kinh nghiệm của mình. Tư nhân kinh doanh liêm chính. Doanh nghiệp tư nhân Việt Nam chống tham nhũng, tham gia chống tham nhũng tiêu cực trong kinh doanh của khối tư nhân. Doanh nghiệp tư nhân Việt Nam nói không với tham nhũng tiêu cực. Mà cái khối này quan trọng lắm. Người Việt Nam mình có một văn hóa rất đáng quý, chia sẻ, tình cảm. Nhưng mà do cơ chế, điều kiện cho nên là cũng có cái bộ phận nó cái lợi dụng cái chuyện này để mà làm cho một số quan chức hư hỏng.
Thủ tướng mong muốn hội doanh nhân tư nhân hoạt động thiết thực, năng động hơn.
Luôn mang lại lợi ích thiết thực cho hội viên, tránh việc chỉ đơn thuần là thu hội phí với các hoạt động nghèo nàn.
Mang tính phong trào, bộ máy hành chính sơ cứng.
Nhằm thông tin nội dung kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, chiều ngày 17 tháng 6.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Đơn vị số 1 đã tiếp xúc cử tri tại phường Ba Láng, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại đây, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, đơn vị số 1 đã thông tin tóm tắt về kết quả kỳ họp thứ 7.
quốc hội khóa mười bốn
Cụ thể, Quốc hội đã thông qua 7 luật, 9 dự án luật, thông qua 10 nghị quyết, thông tin về nội dung chất vấn và trả lời chất vấn.
Đối với bốn nhóm vấn đề liên quan đến các lĩnh vực giao thông vận tải, xây dựng, an ninh trật tự, an toàn xã hội, văn hóa, thể thao và du lịch.
Tại cuộc tiếp xúc, cử tri quận Cái Răng đồng tình và đánh giá cao các nội dung được Quốc hội xem xét, thảo luận.
Thông qua tại kỳ họp, thể hiện trách nhiệm, tập trung giải quyết những vấn đề thực tiễn đặt ra.
Qua đây, cử tri cũng nêu nhiều quan ngại, lo lắng về tình trạng tiêu cực trong ngành giáo dục, hướng giải quyết giá điện chưa thỏa đáng.
Tình trạng địa phương có nhiều dự án treo lâu năm.
Ghi nhận giải trình lần lượt các ý kiến, kiến nghị của cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng chia sẻ với cử tri.
Về thành công của kỳ họp thứ 7, trong đó có nhiều đổi mới, đạt nhiều hiệu quả, nhất là phiên chất vấn.
Đã giúp người dân hiểu cũng như giải thích rõ nhiều vấn đề bức xúc trong dư luận.
Riêng vấn đề dự án treo của địa phương, Chủ tịch Quốc hội đề nghị lãnh đạo địa phương xem xét sớm có hướng giải quyết để người dân yên tâm.
Ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã đến tiếp xúc cử tri huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đều rất phấn khởi về kỳ họp Quốc hội lần thứ 7 vừa qua.
Các phiên chất vấn và trả lời chất vấn diễn ra trong không khí dân chủ, sôi nổi, thu hút sự quan tâm của cử tri.
Cử tri huyện Đức Hòa tiếp tục kiến nghị các vấn đề về phát triển kinh tế xã hội địa phương như đường tỉnh 830, quốc lộ N2, các khu dân cư công nghiệp, đô thị chậm tiến độ, tăng cường quản lý hơn nữa trong việc cấm uống rượu, bia khi tham gia giao thông.
Tình hình cho vay tín dụng đen hiện vẫn tồn tại, cần được lãnh đạo các cấp xem xét giải quyết nhằm ổn định cuộc sống của người dân.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri, qua đây khẳng định Chính phủ sẽ tiếp tục luật hóa các bộ luật, các nghị quyết đã được Quốc hội thông qua bằng những nghị định, chỉ thị cụ thể để pháp luật đi vào thực tiễn đời sống.
Đoàn đại biểu Quốc hội cũng đã có nhiều lần.

Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại Hòa Bình.
Theo báo cáo của Bạn An toàn Giao thông tỉnh Hòa Bình.
Dạng sáng nay, một xe tải chở sắt phế liệu biển số Lào đi trên quốc lộ 6 hướng Sơn La Hà Nội.
Khi đến địa phận xã Đồng Bảng Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đã đâm vào xe giường nằm chở khách.
Hậu quả 3 người tử vong, 38 người bị thương, trong đó có 2 người bị thương nặng phải đưa về bệnh viện Việt Đức.
Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đoàn công tác Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến trực tiếp chỉ đạo giải quyết hậu quả vụ tai nạn.
Thông tin từ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình.
Người lái xe khách được xác định là Cao Xuân Hồng, sinh năm 1974, trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Tài xế xe tải là Nguyễn Thư Quỳnh, sinh năm 1984, trú tại xã Cao Dương, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại đã có 3 người tử vong, đều là người đi trên xe khách.
Đó là Cao Xuân Hồng, lái xe, Trần Văn Khiên, sinh năm 1986, trú tại xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Lương Thu Hà, sinh năm 2002, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Hiện công an tỉnh Hòa Bình đang khẩn trương điều tra lấy lời khai nhân chứng, xác định nguyên nhân vụ tai nạn.
Sau khi nhận được thông tin về vụ việc, Phó Thủ tướng Thường trực, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình.
Đã phân công ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách, cùng đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Và các cơ quan của Bộ Giao thông Vận tải lên hiện trường để phối hợp cùng địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi nạn nhân.
Hôm nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe máy và một xe tải trên quốc lộ 51, đoạn thuộc phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khiến hai người tử vong.
Khoảng 9 giờ sáng nay, Vũ Văn Điệp 21 tuổi và Lê Đình Hùng 25 tuổi đi trên xe máy không có biển số lưu thông vào làn xe ô tô trên quốc lộ 51 hướng từ tỉnh Đồng Nai.
Đi tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Khi vừa qua ngã ba Long Bình Tân khoảng 400 mét thì va chạm với một xe tải lưu thông cùng chiều.
Sau cú va chạm, Điệp và Hùng ngã xuống đường, bị xe tải cán qua đầu chết tại chỗ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân và điều tiết giao thông.
Khu vực trên là điểm đen tai nạn giao thông tại Đồng Nai khi liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông dẫn đến chết người.
Sáng nay trên quốc lộ 1, đoạn qua xã An Hiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng.
Làm một người tử vong. Vụ tai nạn giữa một xe đông lạnh, một xe bồn, hai xe tải, một xe khách và một xe mô tô khiến cho bà Mai Thị Minh Thúy.
Sinh năm 1974, ở huyện Tuy An tử vong sau khi được đưa đến bệnh viện. Sáu phương tiện trong vụ tai nạn chắn hết toàn bộ phần đường bên phải.
Theo hướng Bắc Nam gây ách tắc giao thông. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên điều tra làm rõ.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Nga, người lái chiếc ô tô BMW.
Gây tai nạn liên hoàn khiến nhiều người thương vong vào tháng 10 năm 2018 vừa qua.
Theo đó, hành vi điều khiển xe trong tình trạng đã sử dụng rượu bia, không có bằng lái xe của bị cáo Nga là vô cùng nguy hiểm và gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm một người chết và nhiều người bị thương. Đây là các tình tiết tăng nặng. Bên cạnh đó, hành vi của bị cáo gây bức xúc trong dư luận.
Bởi vậy cần mức án nghiêm khắc để răn đe và phòng ngừa chung. Tuy nhiên, hội đồng cũng cân nhắc tình tiết bị cáo thành khẩn khai báo.
Có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu. Ngay khi gây tai nạn liên hoàn, bị cáo đã chủ động khắc phục hậu quả.
Vì vậy, đại diện các nạn nhân có đơn bãi nại cho bị cáo. Tại phiên tòa, bị cáo Nga cũng bày tỏ sự ân hận, mong được pháp luật khoan hồng.
Và gửi lời chia buồn tới các nạn nhân. Sau khi nghị án, vào trưa cùng ngày, hội đồng đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Nga 3 năm 6 tháng tù giam.
Cũng trong ngày hôm nay, một đám cháy lớn bất ngờ bùng lên tại khách sạn A25 nằm trên phố Lương Ngọc Quyến, thành phố Hà Nội.
Được biết tại thời điểm xảy ra vụ cháy, trong khách sạn này có 36 người.
Theo người dân sống tại khu vực vào thời điểm trên, khói bốc lên mù mịt từ tầng hầm của khách sạn.
Khi phát hiện ra cháy, nhiều người đã bỏ chạy lên tầng thượng để thoát nạn.
Một số người bất chấp nguy hiểm nhảy từ tầng 2 của khách sạn xuống đất.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Ba Đình, Hà Nội.
Đã huy động 7 xe chữa cháy cùng 60 chiến sĩ tới hiện trường để khống chế ngọn lửa.
Do đám cháy xảy ra tại tầng hầm, lực lượng chức năng đã phải huy động máy để thổi khói ra ngoài.
Đến khoảng 6 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt, rất may không có thiệt hại về người.
Tiếp theo chương trình.
Giá xăng, dầu đồng loạt giảm mạnh lần thứ ba liên tiếp.
Thưa quý vị, Liên Bộ Công Thương Tài chính mới có thông tin điều hành giá xăng dầu.
Thực hiện từ 15 giờ chiều nay. Theo đó, giá xăng dầu đồng loạt giảm mạnh lần thứ ba liên tiếp.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 986 đồng một lít, xăng RON 953 giảm 1.085 đồng một lít.
Trong lần điều chỉnh này.
Sau khi thực hiện việc trích lập, chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu không cao hơn mức giá.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.233 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 20.134 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S không cao hơn 16.657 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 15.611 đồng một lít.
Dầu mazut 180 cst 3.5 S.
Sau khi điều chỉnh không cao hơn 15.115 đồng một kg.
Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đều được áp dụng từ 15 giờ chiều nay, 17 tháng 6.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang trở nên phức tạp.
Ngoài việc thành lập các chốt kiểm dịch tại các chốt chặn giao thông.
Tỉnh Con Tum đang tăng cường quản lý chặt chẽ các hoạt động giết mổ.
Kinh doanh sản phẩm động vật, tránh lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh đó cũng có những huyện thành phố chưa có khu giết mổ tập trung.
Các điểm giết mổ động vật nhỏ lẻ.
Nên công tác kiểm định của các cơ quan quản lý còn gặp nhiều khó khăn.
Trên địa bàn thành phố Con Tum hiện nay.
Có hơn 1.300 hộ chăn nuôi với tổng đàn trên 21.000 con.
Hàng ngày, người dân thành phố Con Tum tiêu thụ hàng chục tấn thịt lợn, trâu, bò các loại.
Do thành phố Con Tum chưa có điểm giết mổ tập trung.
Nên các loại gia súc này được giết mổ tại 54 cơ sở giết mổ động vật tự phát.
Nhỏ lẻ giải rác khắp 21 xã phường của thành phố.
Trong khi đó, lực lượng thú y mỏng.
Nên công tác kiểm tra vệ sinh.
An toàn thực phẩm để tránh lây lan dịch bệnh trong khâu giết mổ động vật.
Đang là một bài toán khó. Hiện nay là tình hình dịch nó lây lan như thế thì cái khâu mà kiểm soát thì nói chung là nó không có thể nào mà triệt để được, tức là 100% được. Nên cái điều mà anh em mong muốn tức là tỉnh sẽ có.
Cái chủ trương thế nào đó để có một lò mổ tập trung để là toàn bộ các cái điểm giết mổ nhỏ lẻ đều đưa vào đó hết, thì cái công tác quản lý kiểm soát tình hình dịch bệnh thì nó mới đảm bảo được cái an toàn. Còn trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Hiện có 82 cơ sở giết mổ động vật đang hoạt động.
Trong đó có 5 cơ sở giết mổ động vật tập trung.
Và 77 cơ sở giết mổ nhỏ lẻ.
Tuy nhiên, chỉ có 9 cơ sở giết mổ được cấp giấy chứng nhận là đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Địa phương chưa có cơ sở giết mổ tập trung.

Hiện nay khó khăn nhất là đối với các cơ sở.
Mà giết mổ tập trung tại các huyện.
Có một số cơ sở hoạt động tương đối tốt.
Tuy nhiên, bên cạnh đó có một số cơ sở là đã có cơ sở giết mổ tập trung.
Nhưng là các cái hộ giết mổ nhỏ lẻ vẫn chưa vào theo cái chỉ đạo của chính quyền.
Còn đối với các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ nằm ở các huyện còn lại.
Thì rất là nhiều rải rác trong khu dân cư.
Đặc biệt là có một số cơ sở chưa có giấy phép hoạt động.
Theo quy định.
Để tăng cường kiểm soát công tác quản lý hoạt động giết mổ động vật.
Bảo đảm các điều kiện thú y, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Hạn chế ô nhiễm môi trường và lây lan dịch bệnh.
Ngoài việc tuyên truyền đến các hộ kinh doanh, các lò giết mổ.
Thì việc nâng cao ý thức của người dân trong việc phòng chống dịch bệnh là điều quan trọng nhất.
Bắt đầu mùa mưa bão năm 2019.
Các hộ ở làng Phan, thành phố Thái Nguyên.
Đang lo lắng nguy cơ vỡ đập hồ Bàn Cờ.
Nơi chứa bùn thải sau tuyển quặng của mọ sắt Tiến Bộ.
Thuộc công ty cổ phần găng thép Thái Nguyên.
Có thể gây hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã đến tìm hiểu.
Và ghi nhận công tác bảo đảm an toàn hồ đập tại đây.
Đập hồ Bàn Cờ rộng 25 hectare.
Nằm giữa hai dãy núi lớn.
Đập được đắp và sử dụng chứa bùn thải sau tuyển quặng sắt từ năm 2015.
Đơn vị tư vấn khảo sát có chuyên môn.
Là công ty cổ phần tư vấn xây dựng cơ sở hạ tầng Thái Nguyên.
Đập hồ Bàn Cờ được đắp.
Chân đập rộng 40 m.
Vật liệu đắp là đất đồng nhất.
Bảo đảm tiêu chuẩn đắp đập.
Quy trình đắp theo lớp.
Cứ 30 đến 40 cm lại sử dụng máy lu lèn chuyên dụng để đắp đập.
Mỗi ngày mỏ sắt Tiến Bộ.
Thải ra hồ Bàn Cờ hơn 200 mét khối nước, bùn và chất thải.
Nước thải sau khi để lắng.
Trong được bơm tuần hoàn trở lại để tuyển quặng.
Trước những lo lắng của nhân dân địa phương.
Về nguy cơ vỡ đập bàn cờ.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ban lãnh đạo mỏ sắt Tiến Bộ khẳng định.
Trước mùa mưa bão là.
Chúng tôi đã phải tiến hành kiểm tra.
Và gia cố bờ đập.
Cụ thể vừa rồi là đập hồ Bàn Cờ.
Chúng tôi đã dùng.
Hơn một chục ca xe lưu.
Và các cái.
Máy xúc rồi là vận chuyển đất đá.
Để gia cố.
Thêm hàng mét nữa cho nó chắc chắn.
Mưa lũ xảy ra.
Chúng tôi cũng đã có cái hệ thống mương hở.
Để mục đích là.
Khi có cái trận mưa quá lớn.
Mình không chế, không không chế.
Theo cái mương dẫn nước.
Thì nó sẽ tràn qua tự nhiên.
Theo cái đường mương.
Dẫn về cái hồ chứa.
Để phục vụ cho nhà máy tuyển nước.
Tiền rửa.
Chính vì thế cho nên là.
Bà con có thể là rất là yên tâm.
Trong quá trình.
Khai thác vận hành hồ đập của mỏ.
Theo tìm hiểu.
Mỏ sắt Tiến Bộ.
Cử cán bộ kỹ thuật quan trắc.
Rò rỉ thân đập.
Cập nhật sổ sách.
Mỏ sắt Tiến Bộ.
Đều có kế hoạch gia cố thân đập.
Bên cạnh đó.
Các sở công thương.
Tài nguyên và Môi trường.
Thường xuyên kiểm tra tình trạng an toàn.
Thân đập hồ Bàn Cờ.
Phương án phòng chống lụt bão.
Khắc phục sự cố của mỏ sắt Tiến Bộ.
Thưa quý vị.
Được Cục Quản lý Lưu trú xuất nhập cảnh Nagoya cấp tư cách.
Anh Vũ Đình Diệp đã trở thành người Việt Nam đầu tiên vào Nhật Bản.
Với tư cách thực tập sinh kỹ năng đặc định.
Việc áp dụng tư cách lưu trú mới này.
Là một trong những biện pháp của chính phủ Nhật Bản.
Nhằm cung cấp lực lượng lao động.
Trong một thị trường đang ngày càng bị thu hẹp ở nước này.
Công ty cổ phần Osawa có trụ sở tại thành phố Toyama.
Đã ra thông báo tiếp nhận lao động người Việt Nam.
Có tên Vũ Đình Diệp.
Với tư cách lưu trú kỹ năng đặc định.
Tokutei.
Làm nhân viên chính thức từ ngày 14 tháng 6.
Anh Diệp sẽ bắt đầu làm việc tại công ty này từ ngày 17 tháng 6.
Đây là người lao động với tư cách lưu trú mới đầu tiên trong cả nước.
Từ tháng 4 năm hai nghìn.
Chính phủ Nhật Bản sẽ bổ sung thêm một loại visa khác.
Dành cho người nước ngoài với tên gọi là kỹ năng đặc định.
Loại visa mới này có nhiều điểm khác biệt.
So với visa thực tập sinh Nhật Bản hiện hành.
Đáng chú ý là tư cách kỹ năng đặc định.
Cũng được chia thành hai loại.

Điểm khác biệt lớn nhất là thời hạn lưu trú tại Nhật.
Thời hạn tối đa được ở lại Nhật Bản.
Đối với lao động nước ngoài.
Đi visa kỹ năng đặc định.
Loại 1 là 5 năm.
Trong khi đó, loại 2 người lao động sẽ được phép.
Gia hạn không giới hạn số lần.
Và hoàn toàn có thể xin vĩnh trú.
Ở lại Nhật lâu dài tới tuổi nghỉ hưu.
Và được phép đón gia đình sang Nhật để sống cùng.
Thưa quý vị, từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 6.
Festival du lịch biển Tam Kỳ.
2019.
Với chủ đề Tam Kỳ đến và khám phá.
Đã được tổ chức tại quảng trường.
Biển Tam Thanh, tỉnh Quảng Nam.
Festival với nhiều hoạt động văn hóa.
Nghệ thuật thể dục thể thao.
Đã thu hút đông đảo người dân và du khách thập phương.
Tới tham dự.
Chương trình khai mạc festival.
Du lịch biển Tam Kỳ năm 2019.
Và biểu diễn nghệ thuật với chủ đề.
Tam Thanh Biển Gọi được Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Tam Kỳ tổ chức vào tối ngày 14 tháng 6.
Là điểm nhấn của chuỗi sự kiện.
Tại festival, chương trình được dàn dựng.
Với chủ đích tôn vinh những giá trị truyền thống.
Đặc trưng về đời sống văn hóa quê hương xứ Quảng.
Thông qua việc biểu diễn.
Các loại hình nghệ thuật văn hóa dân gian.
Như dân ca, bài tròi, bả trạo.
Đã để lại ấn tượng trong lòng người dân địa phương.
Và du khách.
Về thăm quê.
Nhân tiện là có lễ hội.
Cảm nhận của tôi rất là.
Khi là đã về quê.
Và cũng đã được tham dự.
Hiện tại buổi tối hôm nay được tham dự.
Tại vùng biển.
Chương trình nghệ thuật đêm hôm nay.
Rất là đông vui nhộn nhịp.
Tất cả mọi người ở khắp mọi nơi.
Về dự lễ hội.
Ai cũng rất là hào hứng.
Cảm thấy là rất là bồi hồi.
Và rất là.
Phấn khởi và cũng rất là xúc động.
Khi quê hương mình là ngày càng phát triển như thế này.
Festival có nhiều hoạt động hấp dẫn.
Đậm đà bản sắc xứ Quảng.
Như con đường thuyền thúng.
Giải bóng chuyền nữ.
Bãi biển quốc tế.
các loại hình nghệ thuật
Ẩm thực.
Lắc thúng chai.
Hô hát bài tròi.
Hội thi mỹ thuật thiếu nhi.
Hội trại thanh niên thành phố Tam Kỳ.
Đặc biệt, giải bóng chuyền nữ bãi biển.
Được nâng lên 14 đội bóng tham gia.
Trong đó có hai đội bóng nước ngoài.
Đến từ Thái Lan và Singapore.
Hoạt động Festival du lịch biển.
Từ năm 2019.
Cũng nằm trong chủ trương chung của thành phố.
Để mà kêu gọi và góp sức.
Trong sự phát triển du lịch của thành phố.
Đặc biệt là du lịch cộng đồng.
Thì tất cả các hoạt động của festival.
Thì đã và đang diễn ra.
Và được sự tham gia cũng như ủng hộ.
Rất là nhiều của cộng đồng.
Điều mong muốn nhất của thành phố Tam Kỳ.
Là mong muốn là để lại.
Một cái ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Là ngoài những hoạt động diễn ra trong kỳ festival.
Thì sẽ còn một số hoạt động sẽ tiếp tục duy trì.
Vào các hoạt động thường niên.
Của thành phố.
Ví dụ như các cái hoạt động là hội thi lắc thúng.
Giải thi bơi.
Festival du lịch biển Tam Kỳ.
Là chương trình nằm trong chuỗi hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm 20 năm đô thị.
Cổ Hội An và khu đền tháp Mỹ Sơn.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Nam Cù Lao Chàm, Hội An.
Được công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ đề ngỏ lựa chọn quân sự với Iran.
Mexico đẩy mạnh kiểm soát dòng người di cư.
Tình hình vùng vịnh đang có chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt sau các vụ tấn công.
Nhằm vào tàu chở dầu trên vịnh Oman.
Mỹ vừa cho biết Washington đang cân nhắc mọi lựa chọn.
Trong đó có cả lựa chọn quân sự.
Trong bối cảnh quan hệ với Iran ngày càng căng thẳng.
Phát biểu trên kênh truyền hình CBS.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo nhấn mạnh.
Mỹ đang cân nhắc mọi lựa chọn.
Washington có thể triển khai một loạt hành động.
Nhằm khôi phục khả năng răn đe.
Trong đó bao gồm cả một phản ứng quân sự.
Ông Pompeo cũng cho biết.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vẫn được cập nhật liên tục về tình hình này.
Tuy nhiên, trước đó, trả lời phỏng vấn kênh Fox News.
Ông Pompeo cũng khẳng định.
Mỹ đang tìm cách ngăn chặn căng thẳng leo thang.
Bởi nước này không muốn chiến tranh.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh.
Mỹ và Ả Rập Xê Út cùng ngày đã tiến hành cuộc diễn tập không quân trên vịnh Ả Rập.
Nhằm tăng cường quan hệ quân sự giữa hai nước đồng minh.
Trong khi đó.
Nga tiếp tục lên tiếng phản đối những kết luận vội vàng.
Liên quan đến vụ tấn công tàu chở dầu trên vịnh Oman.
Điện Kremlin lên án những cáo buộc của Mỹ và Ả Rập Xê Út cho rằng.
Iran gây ra các sự cố trên là vô căn cứ.
Mexico vừa bắt đầu tuần tra khu vực biên giới phía nam nước này.
Từ ngày hôm nay.
Trong một nỗ lực để giảm lưu lượng người từ các nước Trung Mỹ tiến vào Mexico.
Và chuyển tiếp tới Mỹ.
Hoạt động này được triển khai.
Khi Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra những cảnh báo mạnh mẽ cho Mexico.
Về vấn đề người nhập cư.
Nếu nước này không có những hành động cụ thể.
Theo kế hoạch.
Mexico sẽ triển khai 6.000 thành viên lực lượng vệ binh quốc gia.
Tại khu vực biên giới với Guatemala.
Đây là một phần của thỏa thuận đạt được giữa Mexico với Mỹ hôm 7 tháng 6.
Theo đó, Mexico có 45 ngày để cho thấy tiến triển.
Trong các nỗ lực trấn áp nạn di cư bất hợp pháp từ các nước Trung Mỹ vào Mỹ.
Nếu không, nước này sẽ phải đối mặt với nguy cơ bị Washington áp thuế cao với hàng hóa Mexico.
Nhà chức trách Mexico cho biết.
Lực lượng chức năng nước này đã bắt giữ tại bang miền đông Veracruz.

Di cư bất hợp pháp đến từ các nước Trung Mỹ.
Trong đó được cho là có 368 em nhỏ dưới 8 tuổi.
Đây là một trong những vụ bắt giữ người di cư bất hợp pháp lớn nhất ở Mexico trong những tháng gần đây.
Các ứng cử viên chạy đua vào vị trí kế nhiệm Thủ tướng Anh Theresa May.
Đã thể hiện mâu thuẫn trong chiến lược đưa Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Ngay trong phiên tranh luận trực tiếp đầu tiên trên truyền hình.
Trong 90 phút tranh luận, 4 trên.
Tổng số 5 ứng cử viên tham gia cho biết.
Sẽ tìm cách đàm phán lại thỏa thuận Brexit với Bruxelles.
Dù đây là điều các lãnh đạo EU luôn bác bỏ.
Cả bốn ứng cử viên đều tuyên bố sẵn sàng đưa Anh rời khỏi EU vào ngày 31 tháng 10 tới.
Mà không cần có thỏa thuận.
Chỉ có Bộ trưởng Phát triển Quốc tế Rory Stewart.
Khẳng định sẽ tiếp tục thúc đẩy thỏa thuận mà Thủ tướng May đã ký với Bruxelles.
Dù thỏa thuận này đã ba lần bị bác bỏ tại Hạ viện Anh.
Cựu Ngoại trưởng Anh Boris Johnson.
Người giành được nhiều phiếu ủng hộ nhất từ các nghị sĩ đảng bảo thủ.
Trong cuộc bỏ phiếu kín vòng 1 hôm 13 tháng 6 vừa qua.
Không tham gia phiên tranh luận.
Dự kiến các nghị sĩ đảng bảo thủ cầm quyền sẽ tổ chức nhiều vòng bỏ phiếu.
Để rút ngắn danh sách ứng cử viên xuống còn hai người.
Sau đó, 160.000 thành viên cốt cán của đảng bảo thủ trên toàn nước Anh.
Sẽ bỏ phiếu lựa chọn lãnh đạo mới.
Cũng sẽ là người kế nhiệm bà May vào đầu tháng 7 tới.
Thủ tướng Chính phủ đoàn kết dân tộc Libya được cộng đồng quốc tế công nhận.
Vừa đề nghị tổ chức tổng tuyển cử và bầu cử tổng thống trước cuối năm nay.
Để kết thúc cuộc khủng hoảng hiện nay ở Libya.
Phát biểu trên truyền hình.
Thủ tướng Chính phủ Đoàn kết Dân tộc Libya GNA.
Al-Serraj đã đề xuất sáng kiến nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng.
Và kêu gọi người dân Libya ủng hộ.
Sáng kiến này dựa trên việc phối hợp với phái bộ Liên Hợp Quốc tại Libya.
Để tổ chức một hội nghị quốc gia.
Nhằm tập hợp mọi lực lượng chính trị và đại diện nhân dân ở mọi khu vực đất nước.
Hội nghị sẽ đề ra một lộ trình cho giai đoạn sắp tới.
Và thống nhất việc thiết lập một cơ sở hiến pháp để tổ chức bầu cử.
Kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và cộng đồng quốc tế ủng hộ và công nhận các kết quả đạt được.
Tuy nhiên, trao đổi với báo giới cùng ngày.
Thủ tướng Al Serraj cũng cho biết.
Ông không sẵn sàng đàm phán với tướng Khalifa Haftar.
Tư lệnh lực lượng quân đội miền Đông GLA.
Nhằm chấm dứt chiến dịch quân sự.
Nhằm vào thủ đô Tripoli suốt 2 tháng qua.
Triển lãm hãng hàng không Paris lần thứ 53.
Được tổ chức từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 6.
Là nơi quy tụ những nhà sản xuất máy bay lớn nhất thế giới.
Tới trưng bày các sản phẩm của mình.
Tuy nhiên, triển lãm năm nay diễn ra trong bối cảnh.
Các mối quan ngại về an toàn, cuộc chiến thương mại.
Và những căng thẳng an ninh đang leo thang trên vùng vịnh.
Làm giảm đi phần nào khí thế của những gã khổng lồ ngành hàng không.
Triển lãm không chỉ là nơi mang lại các hợp đồng mua bán máy bay.
Mà còn thu hút sự tham gia của rất nhiều.
Đối tác mua vũ khí trên thế giới.
Tới để quan sát các trang thiết bị chiến đấu mới nhất.
Từ tên lửa chống máy bay.
Cho tới thiết bị chiến đấu được điều khiển bằng hệ thống vi tính.
Sự kiện hàng không lớn này còn là cơ hội.
Giúp mang lại 150 tỷ đô la Mỹ một năm.
Cho ngành sản xuất máy bay thương mại.
Mà theo giới phân tích.
Dù đang gặp một số thách thức.
Như các căng thẳng thương mại và tăng trưởng kinh tế chậm lại ở các nước.
Nhưng vẫn sẽ phát triển mạnh trong tương lai.
Vì di chuyển bằng đường không.
Vẫn là cách an toàn và tiết kiệm thời gian.
Thưa quý vị, thông tin trên cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.